Khi gợi nhắc đến nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, hầu hết cán bộ đảng viên và người dân đều nhớ ngay đến nghị quyết số 10 của Hội nghị Trung ương 6 lần thứ hai thuộc khóa 8 năm 1999 về một số vấn đề cơ bản và cấp bách trong công tác xây dựng Đảng hiện nay.
Đó là nghị quyết có tính chất khởi động lại và đặt nền móng cho công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng trong thời kỳ mới, đáp ứng đúng nguyện vọng cháy bỏng trong Đảng, trong dân và yêu cầu phát triển của đất nước trong giai đoạn mới.
Tạo nên dấu ấn sâu đậm và góp phần rất quan trọng trong việc xây dựng Đảng ta ngày càng trong sạch và vững mạnh.
Trong di chúc để lại cho toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta trước ngày đi xa, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã căn dặn.
Việc cần làm đầu tiên sau ngày đất nước thống nhất là phải giữ gìn Đảng ta thật trong sạch, phải xứng đáng là người lãnh đạo, là người đầy tớ thật trung thành của nhân dân.
Thế nhưng đã có một giai đoạn, phần việc này đã không được quan tâm đúng mức.
Với sự ra đời của Nghị quyết Trung ương 6 lần thứ hai về một số vấn đề cơ bản và cấp bách trong công tác xây dựng Đảng hiện nay.
Thì công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng mới thật sự có bước đột phá mới.
Thực hiện đúng di nguyện của Chủ tịch Hồ Chí Minh, đáp ứng được yêu cầu, nguyện vọng của toàn Đảng, toàn dân.
Và nghị quyết Trung ương 62 là việc thực hiện có thể theo tôi nghĩ là hơi chậm một chút.
Theo di chúc của Bác Hồ là sau kháng chiến chống Mỹ cứu nước thắng lợi thì phải.
Xây dựng và chỉnh đốn Đảng ngay thì chúng ta đã để chậm một thời gian tương đối dài từ 75 đến 99.
Và trong thực tiễn là sau chiến tranh thì một bộ phận cán bộ đảng viên bắt đầu có dấu hiệu suy thoái.
Lệch lạc về mặt tư tưởng và có dấu hiệu tham nhũng, quan liêu, chạy chức chạy quyền và không thiếu dân chủ.
Với nhân dân. Đồng chí Lê Khả Phiêu cùng với Bộ Chính trị thời kỳ đó đã nhạy cảm phát hiện ra vấn đề.
Và mặc dầu có những ý kiến khác nhau vào thời kỳ đó, nhưng mà Bộ Chính trị và trực tiếp là nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Đã vẫn cương quyết ra cái nghị quyết về Trung ương 62.
Quyết liệt khởi động lại việc chỉnh đốn Đảng trong thời kỳ mới, nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu đã nêu quan điểm.
Chỉnh đốn Đảng phải từ trên xuống dưới, tắm từ đầu tắm xuống, chứ không phải tắm từ vai tắm xuống.
Và chính đồng chí là người nghiêm túc thực hiện quan điểm mới đó.
Ông Nguyễn Anh Liên là cán bộ của Ủy ban Kiểm tra Trung ương Đảng thời kỳ đó.
Đã từng được dự một cuộc tự phê bình của nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu kể lại.
Đồng chí Pháp Sư nói thế này: tôi là tổng bí thư nhưng tôi cũng là đảng viên.
Làm nhiệm vụ đảng viên.
Phải tự phê bình và phê bình.
Các đồng chí không có cái gì ngoại lệ.
Và đồng chí Lê Khả Phiêu mang cả một cái bản tự phê bình đầy đủ.
Những cái gì thông tin thế này, rồi gợi ý của Ủy ban Kiểm tra Trung ương như thế này.
Của Bộ Chính trị đây này thì đồng chí trình bày.
Việc này có, việc này không, việc này có thì nguyên nhân khách quan đâu, chủ quan đâu, mức độ thế nào.
Và như thế nào thì có thể.
Trong vòng 1 tiếng đồng hồ là mọi việc đều rõ ràng.
Sự gương mẫu và nghiêm túc của người đứng đầu Đảng đã tạo sức lan tỏa mạnh mẽ trong Đảng.
Về tinh thần tự phê bình và phê bình.
Nhờ đó, sau nghị quyết Trung ương 6 lần thứ hai về công tác xây dựng Đảng.
Đấu tranh với tham nhũng, tiêu cực, lãng phí đã có những chuyển biến tích cực.
Nghị quyết đã tạo nền móng để Đảng ta sau này tiếp tục xây dựng.
Và ban hành nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Việc thực hiện hai nghị quyết này đã đạt được những kết quả to lớn và rất quan trọng.
Kế thừa và phát triển tư tưởng của nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Về xây dựng chỉnh đốn Đảng trong thời kỳ mới. Phát hiện ra.